Với chính sách giảm 2% thuế giá trị gia tăng của nhà nước được đánh giá có tác động tích cực trong các gói hỗ trợ phục hồi kinh tế theo nghị quyết số 43 của Quốc hội.
Việc giảm thuế này sẽ góp phần làm giảm giá thành, từ đó thúc đẩy sản xuất kinh doanh và duy trì công ăn việc làm cho người lao động và góp phần phục hồi kinh tế.
Với chính sách giảm thuế giá trị gia tăng thì ngay từ đầu năm, hàng loạt hàng hóa tại siêu thị này đã được áp dụng mức giảm 2%.
Kết hợp với các chương trình khuyến mãi khác của siêu thị thì nhiều mặt hàng giá bán đã hấp dẫn người tiêu dùng hơn.
Hàng ngày chúng tôi tiếp cận với hơn 1 triệu lượt khách hàng và đây là một cái hiệu quả tức thời đối với tất cả các giao dịch mà chúng tôi đang thực hiện.
Vừa việc tiết kiệm được 2% chi phí vốn đầu tư cũng như là thúc đẩy cho việc quan tâm tới việc khách hàng nhìn thấy được mức giá giảm tương ứng với tỷ lệ mua sắm của họ.
Qua đó thì cũng kích thích được nhu cầu mua sắm hàng ngày của khách hàng và đây là một tín hiệu rất đáng mừng đối với chúng tôi.
Còn với các doanh nghiệp sản xuất, giảm 2% thuế giá trị gia tăng đã mang lại nhiều lợi ích gián tiếp như tăng doanh số bán hàng.
Từ đó thúc đẩy sản xuất kinh doanh và duy trì công ăn việc làm cho người lao động.
Chúng tôi cũng đang tìm mọi cách để kiểm soát giá thành.
Thì cái việc giảm 2% thuế VAT cũng là việc mà trực tiếp giảm ngay vào giá thành sản phẩm và nó cũng có thể là giúp người tiêu dùng có thể tăng thêm cái lượng mua.
Và khi tăng thêm lượng mua thì sẽ lại là một cái điểm tốt để mà chúng tôi có thể tăng thêm cái sản lượng bán cũng như cái sản lượng sản xuất.
Nhờ chính sách tiếp tục giảm thuế giá trị gia tăng, các doanh nghiệp đã được tiếp thêm nguồn lực.
Từ đó tiêu thụ nội địa được đẩy mạnh, xuất khẩu được gia tăng trở lại.
Tuy nhiên, nền kinh tế trong nước vẫn còn đối mặt với nhiều khó khăn.
Sự hỗ trợ từ chính sách cần được tiếp tục để thúc đẩy tăng trưởng của khu vực bán lẻ và dịch vụ, góp phần đạt được mục tiêu tăng trưởng năm 2020.
Đầu tư tư nhân còn rất là khiêm tốn và thấp hơn so với mọi năm.
Cho nên là những giải pháp giảm thuế phí.
Theo tôi cần phải tiếp tục trong 6 tháng cuối năm 2024 này.
Nó như là một cái giải pháp hỗ trợ của nhà nước để cho khu vực tư nhân trong nước hồi phục.
Không chỉ kéo dài thời hạn giảm 2% thuế giá trị gia tăng đến hết năm 2024.
Các chuyên gia kinh tế cho rằng nên cân nhắc mở rộng đến tất cả các nhóm hàng hóa dịch vụ đang gặp nhiều khó khăn cần được trợ lực.